Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm đã hoàn tất cáo trạng truy tố Nguyễn Văn Tùng.
Sinh năm 1977, giám đốc công ty Hùng Thanh và Nguyễn Quốc Tuấn, sinh năm 1985.
Nguyên trưởng ban quản lý trung cư Carina về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan tố tụng xác định hai bị cáo phải chịu trách nhiệm hình sự trong vụ cháy trung cư Carina Plaza.
Tại 1648 Võ Văn Kiệt, quận 8, làm 13 người chết, 60 người bị thương.
Theo cáo trạng, thiệt hại của vụ cháy dẫn đến hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 13 người tử vong, trên 60 người bị thương.
Hai xe máy bị cháy, 81 ô tô và 5 xe đạp hư hỏng nặng.
Thiệt hại theo kết luận giám định xác định khoảng 4.000 tỷ đồng.
Và đa số thiệt hại đã được chủ đầu tư và bị hại thỏa thuận bồi thường.
Cơ quan điều tra kết luận Tùng được ban quản lý trung cư thông báo về tình trạng hệ thống phòng cháy.
Chữa cháy tự động không hoạt động nhưng không triển khai sửa chữa.
Thay thế. Còn ông Tuấn với tư cách là trưởng ban quản lý trung cư.
Biết rõ tình trạng hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Nhưng không thực hiện đầy đủ trách nhiệm, không kiên quyết yêu cầu công ty Hùng Thanh.
Phải thay thế, sửa chữa nhằm khắc phục, vận hành hoạt động báo cháy chữa cháy cứu hộ.
Từ đó dẫn đến hậu quả khi xảy ra hỏa hoạn, hệ thống phòng cháy chữa cháy không hoạt động.
Hoặc hoạt động không hiệu quả, gây ra vụ cháy với thiệt hại lớn.
Được biết, chủ đầu tư công ty Hùng Thanh đã hỗ trợ gia đình các nạn nhân tử vong.
Viện phí cho nạn nhân và bồi thường thiệt hại tài sản là hơn 102 tỷ đồng.